Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thanh Sơn khẳng định, dưới sự lãnh đạo của Đảng tiền phong của giai cấp công nhân.
Tháng 8 năm 1945, nhân dân cả nước đã anh dũng vùng lên đấu tranh đánh đổ chế độ đô hộ áp bức bóc lột.
Của bọn thực dân phát xít và phong kiến, giành chính quyền trên cả nước, lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhà nước công nông đầu tiên ở Đông Nam Á.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945, trên quảng trường Ba Đình, Chủ tịch Hồ Chí Minh trịnh trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Tuyên bố trước đồng bào cả nước và nhân dân toàn thế giới.
Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã trở thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải.
Để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Tuyên ngôn của quốc gia đã cho thấy rõ lòng yêu hòa bình, sự quý trọng độc lập và tự do của Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Nhưng không để Việt Nam có hòa bình và độc lập, dân tộc được tự do, ấm no và hạnh phúc.
Kẻ thù đã mở cuộc tiến công xâm lược nước ta một lần nữa.
Quyết không khuất phục trước dã tâm xâm lược và sức mạnh quân sự của quân thù.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, không có gì quý hơn độc lập tự do.
Chúng ta thà hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Nhân dân cả nước đã anh dũng chiến đấu với tinh thần và quyết tâm rất cao, quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Có sự ủng hộ và giúp đỡ của bạn bè quốc tế, quân và dân ta đã làm nên những chiến thắng vang dội.
Từ chiến dịch biên giới năm 1950 đến trận quyết chiến Điện Biên Phủ năm 1954.
Sau đó là cuộc tổng tiến công vào.
Nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968, đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử năm 1975.
Giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước, đưa cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Trong bài viết có tiêu đề Mốc son trói lọi, tác giả Hoàng Vũ cho biết.
Nhà sử học Na Uy Stein Tonnesson trong cuốn sách có tiêu đề tạm dịch là.
Cách mạng Việt Nam năm 1945, Roosevelt, Hồ Chí Minh và De Gaulle.
Trong một thế giới chiến tranh.
Đã khẳng định cách mạng tháng 8 năm 1945 không phải là tình cờ, ngẫu nhiên hoặc ăn may.
Mà là một cuộc cách mạng giải phóng dân tộc, một cuộc cách mạng chính trị.
Chống lại nền quân chủ thối nát, là một cuộc cách mạng xã hội.
Chống lại chủ đất và những người thu thuế.
Trong một bài báo trên trang mạng Acercando Naciones của Argentina.
Nhà báo George Tuero cũng đánh giá, cách mạng tháng 8 năm 1945.
Là minh chứng của việc đưa ra sách lược đúng đắn.
Cũng như khả năng lãnh đạo của Đảng Cộng sản Đông Dương và mặt trận Việt Minh.
Nhà báo George Tuero khẳng định, nhờ sự lãnh đạo sáng suốt và tài tình.
Đưa ra những quyết sách cần thiết vào thời điểm thích hợp.
Kết hợp với quá trình chuẩn bị cả về chính trị và quân sự kỹ lưỡng.
Để bảo đảm tính đoàn kết dân tộc, trên cơ sở khối liên minh công nông.
Đã góp phần làm nên chiến thắng vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa vào ngày hai tháng 9 năm một nghìn chín.
Trong thư gửi Cao ủy Eugene Liu ngày 8 tháng 12 năm 1945.
Ông Caput, bí thư Đảng Xã hội Pháp ở Bắc Kỳ, đã thừa nhận.
Chỉ có chính phủ Hồ Chí Minh và Việt Minh là có đủ tư cách đại diện cho dân tộc Việt Nam.
Họ vẫn là những người có khả năng hơn cả để lôi cuốn được mọi người.
Với thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Dân tộc Việt Nam đã làm nên một điều kỳ diệu.
Thắng lợi vĩ đại ấy khẳng định quyền thiêng liêng của dân tộc.
Từ thân phận nô lệ, dân tộc Việt Nam trở thành người làm chủ.
Tự quyết định vận mệnh và tương lai của chính mình.
Theo giáo sư người Nga Alexander Sokolovsky, không hình dung điều gì sẽ đến với Việt Nam.
Nếu không có cuộc cách mạng này, thậm chí khái niệm Việt Nam thống nhất cũng sẽ không tồn tại.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 không chỉ có ý nghĩa đối với dân tộc Việt Nam.
Mà còn thức tỉnh các dân tộc bị áp bức trên toàn thế giới đứng lên giành độc lập tự do.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Chẳng những giai cấp lao động và nhân dân Việt Nam ta có thể tự hào.
Mà giai cấp lao động và những dân tộc bị áp bức nơi khác cũng có thể tự hào rằng.
Lần này là lần đầu tiên trong lịch sử cách mạng của các dân tộc thuộc địa và nửa thuộc địa.
Một đảng mới 15 tuổi đã lãnh đạo cách mạng thành công, đã nắm chính quyền toàn quốc.
Theo nhà sử học người Pháp Alain Rossio, thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Đã có ảnh hưởng rất lớn tới phong trào đấu tranh giành độc lập của các nước thuộc địa trên thế giới lúc bấy giờ.
Nhất là ở các nước châu Phi.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là người có vai trò quan trọng, là người đầu tiên tuyên bố độc lập ở một nước thuộc địa. Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công chính là thắng lợi của sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đảng ta xác định đúng thời cơ, phát động và lãnh đạo toàn dân tổng khởi nghĩa.
Đấu tranh giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp và giải phóng xã hội.
Cách mạng tháng 8 là thành quả của sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Của ý chí tự lực.
Tự cường của dân tộc Việt Nam.
Đó là kết quả của sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng và lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Đồng thời khẳng định vai trò quan trọng, sự chủ động sáng tạo của các cấp bộ đảng địa phương.
Các xứ ủy, thành ủy, tỉnh ủy đến tổ chức đảng ở cơ sở trong lãnh đạo chỉ đạo khởi nghĩa.
Nhớ về mùa thu cách mạng cách đây 74 năm tại Hà Nội, Đại tướng Nguyễn Quyết.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước, nguyên Bí thư Thành ủy Hà Nội năm 1945.
Vẫn vẹn nguyên ký ức về những ngày tháng đầy cam go ác liệt nhưng cũng rất vẻ vang.
Không chỉ mang lại độc lập tự do cho dân tộc mà còn để lại những bài học lịch sử có giá trị.
Ông khẳng định, thực tiễn cách mạng tháng 8 tại Hà Nội và cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Sau này cho thấy, công tác binh vận, địch vận đã đóng góp quan trọng trong thắng lợi chung.
Của cách mạng giải phóng dân tộc ở nước ta.
Trong cuộc kháng chiến chống Pháp.
Đã có nhiều quan.
Lại cấp cao của triều đình nhà Nguyễn.
Nhiều sĩ quan quân đội Nhật được giác ngộ đã tham gia hàng ngũ Việt Minh.
Không tiếc xương máu chiến đấu vì độc lập tự do của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Bài học thành công về sự lãnh đạo của Đảng trong Cách mạng tháng 8.
Đã được Đảng ta phát triển trong các thời kỳ cách mạng tiếp theo.
Dẫn tới thắng lợi của các cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược.
Hoàn thành trọn vẹn độc lập, thống nhất Tổ quốc.
Không chỉ giành thắng lợi.
Trong chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Chúng ta còn thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội hiện nay.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ công bằng, văn minh.
Nâng cao và khẳng định vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc.
Nhân tố quan trọng, quyết định, tạo nên sức mạnh để quân và dân ta đánh thắng mọi kẻ thù.
Làm thất bại âm mưu diễn biến hòa bình.
Bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch.
Bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, chế độ và tổ quốc.
Là vai trò lãnh đạo của Đảng cùng sức mạnh đấu tranh của toàn dân.
Trong xây dựng đất nước vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân đã tiến hành rất thành công sự nghiệp đổi mới.
Ta đã phát huy cao nhất sức mạnh trong nước với mở rộng quan hệ và hợp tác quốc tế.
Để xây dựng và phát triển đất nước, nâng cao đời sống nhân dân.
Trong quá trình đẩy mạnh quan hệ và hợp tác quốc tế.
Các cấp đã kết hợp chặt chẽ giữa hợp tác và đấu tranh.
Càng làm tăng thêm sự ủng hộ giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Chúng ta đã phá được thế bao vây cấm vận của đế quốc.
Xây dựng đất nước với kinh tế, văn hóa, khoa học và công nghệ ngày càng phát triển.
Tạo nên nền tảng vững chắc để ta công nghiệp hóa và hiện đại hóa đất nước.
Sớm đưa nước ta trở thành nước phát triển.
Có thu nhập bình quân đầu người.
Cao hơn năm trước, ngang tầm với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu chiến lược mà Đảng và Nhà nước đã đề ra.
Phát huy sức mạnh toàn dân tộc và dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới.
Phát triển kinh tế nhanh, bền vững.
Phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
cách mạng tháng tám năm hai nghìn mười chín
Năm 1945 là cuộc hồi sinh vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Biết nương tựa vào nhau.
Chung sức đồng lòng vì lẽ phải, lương tri.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Thời gian đã lùi xa.
Nhưng tầm vóc ý nghĩa thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945 vẫn còn nguyên giá trị.
Tiếp tục là nguồn sức mạnh cổ vũ dân tộc Việt Nam vững tin tiến về phía trước.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.